Vui mừng được gặp lại Chủ tịch Quốc hội Mông Cổ Migombo Enkhbold vào chiều nay.
Thủ tướng nêu rõ, chuyến thăm này của Chủ tịch Quốc hội Mông Cổ góp phần quan trọng vào thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước.
Thủ tướng nhận định hợp tác kinh tế thương mại song phương có những tiến triển, tiềm năng hợp tác song phương còn lớn.
Trước mắt, hai nước cần tăng cường các chuyến thăm cấp cao.
Qua Chủ tịch Quốc hội, Thủ tướng chuyển lời mời Thủ tướng Mông Cổ thăm chính thức Việt Nam vào một thời điểm thích hợp.
Đồng thời mong lãnh đạo cấp cao Mông Cổ thăm Việt Nam.
Mong quan hệ thương mại phát triển tương xứng tiềm năng quan hệ chính trị, nhất là kim ngạch thương mại song phương tăng mạnh trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội Mông Cổ cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Đồng thời khẳng định Việt Nam là đối tác rất quan trọng của Mông Cổ tại Đông Nam Á.
Chính sách đối ngoại của Mông Cổ là mong muốn mở rộng quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Những năm gần đây, hai nước tích cực trao đổi đoàn cấp cao, đóng góp tích cực vào thúc đẩy quan hệ song phương.
Trong lĩnh vực an ninh quốc phòng, hai bên cần thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa để mục tiêu năm 2020 phải đạt kim ngạch thương mại song phương 70 triệu đô la Mỹ trên một năm.
Mông Cổ muốn học hỏi kinh nghiệm của Việt Nam về lĩnh vực xuất khẩu, phát triển khu công nghiệp.
Hai bên cần thiết lập giữa các cơ quan như hải quan, thanh tra chuyên ngành để thúc đẩy quan hệ quốc tế.